Hoa văn Đại Việt là dự án gây quỹ cộng đồng nhằm sử dụng công nghệ vector để vẽ lại toàn bộ các hoa văn cổ tiêu biểu của Việt Nam từ thời nhà Lý đến trước năm.